Đã được tống đạt cho các bên. Trước đó, hồi cuối tháng 1 năm 2024, Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận có thông báo thụ lý bổ sung yêu cầu khởi kiện đối với phía nguyên đơn là bà Võ Thị Hồng Nhung. Trước đó, liên quan đến lùm xùm xoay quanh vấn đề thừa kế tài sản giữa con gái và cháu gái của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, sau một loạt thông tin về con gái Hồng Loan của cố nghệ sĩ, khoảng đầu tháng 1 năm 2024, cháu gái Hồng Phượng có động thái chia sẻ đầy ẩn ý sau ồn ào tranh chấp.
Sau lùm xùm và dọn ra khỏi nhà cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh, Hồng Phượng ít tham gia vào các hoạt động giải trí.
Mới đây, cháu gái ông Hoàng Cải Lương Hồ Quảng đã tiết lộ tình trạng bản thân sau giai đoạn đầy sóng gió của cuộc đời.
Cụ thể, Hồng Phượng chia sẻ lại đoạn trích trên trang cá nhân với nội dung.
Qua những ngày rông bão đầy trong lòng, đột nhiên có một ngày bản thân rơi vào trầm mặc.
Lười giao tiếp, chẳng muốn di chuyển, không muốn kết nối hay tương tác với ai.
Những chia sẻ đầy ẩn ý của Hồng Phượng đã nhận được sự quan tâm từ cư dân mạng.
Bên dưới bài viết, một số netizen cũng để lại những lời động viên.
An ủi đến cháu gái của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Trước đó, Hồng Phượng và mẹ ruột cũng như cậu nhận về nhiều gạch đá từ cộng đồng mạng sau ồn ào tranh chấp tài sản.
Trước điều này, nữ ca sĩ đã có những chia sẻ thẳng thắn.
Những gì mà mẹ và cậu bảy tôi có làm, ở đây chấp nhận hết, không sợ.
Ai cũng có quá khứ, ai cũng có dĩ vãng cả.
Cậu Năm tôi có cho cũng là cho ruột thịt chứ không phải người dưng.
Mẹ với cậu nếu mà có xin cũng là xin cậu tôi và cậu tôi cho.
Chưa ăn cắp ăn trộm gì của ai cả.
Tư cách gì nói, tư cách gì để được phán xét gia đình tôi.
Nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh qua đời vào ngày 5 tháng 3 tại nhà riêng, sau thời gian chống chọi bệnh ung thư.
Sau khi ông mất, những thành viên trong gia đình liên tục xảy ra ồn ào tranh chấp.
Ngày 26 tháng 10, đại diện Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh cùng lực lượng chức năng.
Tiến hành xem xét, thẩm định tại chỗ theo yêu cầu phản tố của bà Võ Thị Hồng Loan.
Con gái của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh tại số 5 Đoàn Thị Điểm, phường 1, quận Phú Nhuận.
Trước vụ việc này, cơ quan chức năng cũng đã mời cả mẹ con nghệ sĩ Hồng Nhung, Hồng Phượng đến đối chất.
Hiện tại, hai mẹ con nữ nghệ sĩ đã tiến hành rời một số đồ đạc cá nhân ra khỏi căn nhà do Hồng Loan đứng tên sở hữu.
Chia sẻ với truyền thông, Hồng Loan bật khóc khi nhớ lại những ngày cuối cùng trước khi cha cô qua đời.
Cô chia sẻ, ba tôi kêu vô ngồi nói chuyện, ba mới đưa sấp giấy tờ cho tôi và nói.
Cái này ba giao cho con giữ, nhà bà nội mất rồi, còn cái nhà này là kỷ niệm của ba.
Tình hình sức khỏe của ba mệt lắm, con giữ cái này cho ba.
Sau này có chỗ ăn để lo cho mấy đứa nhỏ và đừng nói với ai.
Lúc đó, hai cha con chỉ biết ngồi khóc.
Phận làm con, đương nhiên phải có trách nhiệm lo cho cha rồi, nhưng tôi chỉ biết âm thầm lo cho cha thôi.
Đâu nhất thiết phải công khai, kể lể.
Thời gian qua, tôi rất áp lực và căng thẳng mỗi khi đọc được những thông tin.
Thêu dệt chưa đúng về mình.
Nhắc tới tin đồn Hồng Loan chỉ là con nuôi của cố nghệ sĩ, cô chia sẻ.
Điều làm tôi bức xúc nhất là Hồng Phượng, ngay lúc cha tôi vừa qua đời.
Lại lên tiếng tôi là con nuôi của cha.
Hồng Phượng sinh sau tôi 4 tháng thì lấy đâu ra chuyện Phượng biết chuyện đó mà tôi không biết.
Quan trọng nhất là cha tôi chưa từng đề cập đến vấn đề con nuôi con ruột.
Với bất kỳ ai trong gia đình, điều đó làm tôi rất đau lòng.
Về vụ kiện tụng xảy ra với mẹ con Hồng Phượng.
Hồng Loan bày tỏ, để sự việc ra nông nỗi như ngày hôm nay tôi cũng buồn.
Trước khi đưa nhau ra tòa, tôi từng nghĩ hai chị em có thể ngồi nói chuyện với nhau về mặt tình cảm.
Còn bây giờ đã đến mức kiện tụng và đưa nhau ra tòa.
Thì như giọt nước đã tràn ly, tôi không còn gì để nói với Hồng Phượng.
Trong buổi chia sẻ mới đây với báo giới, Hồng Loan cùng luật sư có những chia sẻ.
Về diễn biến pháp lý có liên quan trong vụ kiện tụng.
Theo đó, luật sư tiết lộ, bà Võ Thị Hồng Nhung, em gái cố nghệ sĩ Vũ Linh.
Đã sửa bổ sung yêu cầu khởi kiện.
Cụ thể, bà Nhung rút yêu cầu hủy cập nhật biến động trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Đối với thửa đất số 87, 88 tại phường Linh Đông, thành phố Thủ Đức.
Theo giấy chứng nhận quyền sử dụng đất do Ủy ban Nhân dân quận Thủ Đức cấp ngày 19 tháng 12 năm 1998.
Về nội dung đã sang tên cho bà Võ Thị Hồng Loan, không rõ ngày tháng.
Bà Hồng Nhung bổ sung yêu cầu khởi kiện gồm hủy nội dung cập nhật đến sổ cấp giấy khai sinh.
Hủy nội dung cập nhật trên sổ cấp giấy giao nhận việc nuôi con nuôi của Ủy ban Nhân dân quận Phú Nhuận.
Liên quan đến bà Hồng Loan.
Chia di sản thừa kế của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh là căn nhà số 5 Đoàn Thị Điểm, quận Phú Nhuận.
Cho bà Hồng Nhung và ông Võ Thành Nhiêu, em trai cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Như vậy, đến nay, nguyên đơn đề nghị tòa tuyên án hủy văn bản khai nhận di sản thừa kế.
Do bà Loan lập ngày 7 tháng 4 năm 2023 tại văn phòng công chứng Huỳnh Thị Ngọc Yến.
Gồm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất tại số 5 đường Đoàn Thị Điểm và một ô tô.
Những tài sản này đã được sang tên cho Hồng Loan.
Hủy phần cập nhật biến động trên giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và tài sản gắn liền với đất.
Do Ủy ban Nhân dân quận Phú Nhuận cấp ngày 23 tháng 1 năm 2015.
Đối với nhà số 5 Đoàn Thị Điểm về nội dung sang tên cho Hồng Loan.
Chia di sản thừa kế của nghệ sĩ Vũ Linh gồm hai thửa đất tại phường Linh Đông.
Thành phố Thủ Đức và nhà số 5 Đoàn Thị Điểm cho bà Hồng Nhung và ông Võ Thành Nhiêu.
Bà Nhung yêu cầu được hưởng một nửa, được đề nghị chia di sản thừa kế của nghệ sĩ Vũ Linh.
Nhưng đến nay ông Võ Thành Nhiêu chưa có ý kiến gì về vấn đề này.
Những xôn xao xoay quanh vụ kiện vẫn chưa hạ nhiệt khi cả hai bên đều chưa tìm ra tiếng nói chung.
Hiện tại Hồng Loan cho biết cô chỉ mong mọi tranh cãi sớm được lắng xuống.
Để cô tập trung lo cho cuộc sống gia đình, đồng thời để cố nghệ sĩ Vũ Linh được yên lòng nơi chín suối.
Toàn cảnh vụ gia đình kiện tranh chấp tài sản của cố nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Từ khi vụ kiện tụng nổ ra, chị em Hồng Loan, Hồng Phượng tốn không ít giấy mực của báo giới.
Bởi mỗi người đều lên tiếng theo hai hướng khác nhau, vụ việc càng đi sâu khiến tình chị em ngày nào dần trở nên sứt mẻ.
Chỉ vì nguyên nhân xuất phát từ vấn đề tiền bạc, tài sản.
Theo đó, tại căn nhà số 5 Đoàn Thị Điểm, quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh, đứng tên ông Võ Văn Ngoan, tức nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Sau khi nam nghệ sĩ qua đời, Hồng Loan làm thủ tục sang tên căn nhà cho mình đầu tháng 4, theo thông tin từ tòa án.
Sau khi sang tên, có nhiều clip hình ảnh ghi lại cảnh Hồng Nhung và Hồng Phượng ra khỏi nhà.
Lý giải điều này, Hồng Loan nói cô yêu cầu cô Sáu, tức Hồng Nhung, và em gái cô cậu là Hồng Nhung ra khỏi nhà.
Hồng Loan nói sau lễ cúng 49 ngày nghệ sĩ Vũ Linh, cô chia sẻ ý định bán hai miếng đất ở thành phố Thủ Đức, chia cho con cháu trong nhà.
Con gái Vũ Linh dự định đưa Hồng Phượng số tiền để mua nhà, xe và vốn làm ăn.
Theo Hồng Loan, cô Sáu và Hồng Phượng không đồng ý vì hai thửa đất không bán được vì nằm trong diện quy hoạch.
Hồng Nhung đề nghị Hồng Phượng đứng tên cùng Hồng Loan trong quyền sở hữu tài sản căn nhà tại Đoàn Thị Điểm.
Thời điểm này, Hồng Loan cho biết, trước khi có xích mích, tôi vẫn có ý định để cô Sáu sống chung.
Nhưng sau vụ việc, tôi mời họ ra khỏi nhà để đôi bên bình tâm lại, đợi mọi thứ nguôi ngoai.
Con gái Vũ Linh giải thích vì nhiều lý do, cô yêu cầu Hồng Nhung và Hồng Phượng ra khỏi nhà.
Trước đó, Hồng Loan để cô và em gái lo mọi thứ trong đám tang, nhưng mời mẹ con cô Sáu ra khỏi nhà vì bị đối xử thiếu tôn trọng.
Hồng Loan nói có báo trước cho Hồng Nhung và Hồng Phượng 3 ngày để cô và em gái có thời gian dọn ra khỏi nhà.
Cô khẳng định không vứt đồ của Hồng Nhung ra đường.
Trong buổi gặp, Hồng Loan nói cô không hài lòng chuyện Hồng Phượng ký hợp đồng với công ty truyền thông.
Chia phần trăm doanh thu hưởng được khi đăng tải video đám tang trên YouTube.
Về phía Phúng Điếu, Hồng Loan nói ban đầu cô tin tưởng để Hồng Nhung.
Hồng Phượng thu chi, nhưng cô cho rằng cô Sáu và em gái không minh bạch về khoản chi, bảng sao kê thiếu hóa đơn chứng thực.
Phía Hồng Phượng cho biết, tài liệu cung cấp trong vụ kiện có clip đăng tải trên kênh của Hồng Phượng.
Vũ Linh có nói căn nhà này của Hồng Phượng trong buổi tiệc, hiện được Hồng Nhung đề cập trong đơn kiện và gọi là di chúc miệng.
Cháu gái nghệ sĩ Vũ Linh nói, clip cô quay lúc ông còn sống là tình cờ, kỷ niệm và không có giá trị pháp lý.
Cô không nghĩ có ngày gia đình kiện cáo giành tài sản.
Hồng Phượng cho biết mâu thuẫn gia đình lên đến đỉnh điểm khi Hồng Loan yêu cầu cô và mẹ ra khỏi căn nhà số 5 Đoàn Thị Điểm.
Tại công an phường, Hồng Loan yêu cầu tôi và mẹ dọn ra khỏi nhà. Hồng Loan sau đó đòi đổi ổ khóa, gọi điện không nghe máy.
Khác với lời của Hồng Loan trước đó, cháu gái nghệ sĩ Vũ Linh nói cô trích xuất camera, thấy Hồng Loan mở cửa phòng của cô, vứt đồ xuống đường.
Hồng Phượng và mẹ la lớn nhưng bên trong không có động tĩnh.
Hồng Phượng chia sẻ, chúng tôi phải ở nhờ nhà một người khác.
Cả nhà tôi đều là người vô gia cư.
Hồng Phượng cũng cho biết cô chưa thông qua Hồng Loan về hợp đồng truyền thông trong đám tang Vũ Linh.
Trong lúc tang gia bối rối, tôi và mọi người tập trung việc đám tang.
Tôi không thông qua Hồng Loan vì nghĩ chị không hiểu nghệ thuật và mạng xã hội.
Tôi không nghĩ vấn đề này khiến Hồng Loan bức xúc.
Nghệ sĩ Hồng Nhung đệ đơn kiện cháu Hồng Loan.
Theo thông tin từ Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh thụ lý đơn kiện của bà Võ Thị Hồng Nhung.
Bà Nhung đề nghị Tòa án Nhân dân quận Phú Nhuận.
Hủy văn bản bà Võ Thị Hồng Loan khai nhận tài sản thừa kế của nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh.
Ngày 7 tháng 4 tại văn phòng công chứng Huỳnh Thị Ngọc Yến, quận Bình Thạnh, tp hcm.
Nghệ sĩ ưu tú Vũ Linh qua đời vào ngày 5 tháng 3, chưa đầy 100 ngày mất.
Gia đình xảy ra lục đục khi Hồng Loan tố cô ruột Hồng Nhung không cho cô biết kế hoạch xây mộ cho cha.
Tức nghệ sĩ Vũ Linh, trước đó là cho đội ngũ livestream ghi hình vào đám tang.
Tiền phúng điếu trong đám tang hơn 600 triệu đồng do phía Hồng Nhung, Hồng Phượng giữ.
Thời điểm Hồng Loan lên tiếng, cháu gái nghệ sĩ Vũ Linh từ chối phản hồi, nói nhờ pháp luật xử lý.
Đến đây thời lượng của chương trình cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại